Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36 tổ chức theo hình thức trực tuyến, khai mạc tại Trung tâm Hội nghị Quốc tế Hà Nội.
Trên cương vị Chủ tịch ASEAN 2020, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị cấp cao chính thức đầu tiên trong năm Chủ tịch ASEAN.
Hội nghị với sự tham gia của lãnh đạo 10 nước ASEAN, Bộ trưởng phụ trách các trụ cột cộng đồng chính trị, an ninh, văn hóa xã hội và kinh tế của các nước ASEAN.
Phát biểu khai mạc, Thủ tướng nhấn mạnh, hội nghị cấp cao ASEAN 36 sẽ là dịp để chúng ta một lần nữa tái khẳng định tình đoàn kết, ý chí chính trị mạnh mẽ và quyết tâm cao của các quốc gia thành viên ASEAN vượt lên các khó khăn thách thức, vững vàng đi tới.
Một mặt cần tiếp tục kiểm soát tốt dịch COVID-19, mặt khác cần sớm khắc phục hậu quả của dịch, phục hồi và tiếp tục phát triển kinh tế. Đồng thời cần nỗ lực hoàn thành các mục tiêu hợp tác liên kết ASEAN trong năm 2020.
Trên cơ sở đề cao vai trò trung tâm của ASEAN ở khu vực, chúng ta không ngừng cải tiến, hoàn thiện các cơ hội đối thoại, hợp tác xây dựng lòng tin, củng cố cấu trúc khu vực mở, minh bạch dựa trên luật lệ.
Ngay sau phiên khai mạc, phiên toàn thể của hội nghị đã diễn ra dưới sự chủ trì của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Các nhà lãnh đạo đã công bố tuyên bố chủ tịch và kết quả hội nghị cấp cao ASEAN 36.
Thông qua tuyên bố tầm nhìn ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng, vượt lên các thách thức và duy trì tăng trưởng, và tuyên bố ASEAN về phát triển nguồn nhân lực cho một thế giới công việc đang đổi thay và ghi nhận 9 văn kiện khác.
Chiều cùng ngày, phát biểu khai mạc phiên họp đặc biệt của Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36 về tăng cường quyền năng phụ nữ trong thời đại số.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, chúng ta cần hành động để giải phóng tiềm năng to lớn của phụ nữ.
Tạo điều kiện để họ phát huy được thế mạnh, đóng góp tích cực cho các tiến trình phát triển của mỗi quốc gia và cộng đồng ASEAN.
Phiên họp nhất trí cần phát huy các cơ chế do ASEAN dẫn dắt và tranh thủ hợp tác với các đối tác nhằm thúc đẩy chương trình hoạt động về phụ nữ, hòa bình và an ninh trong ASEAN.
Nâng cao chất lượng cuộc sống và phát triển của phụ nữ và trẻ em, tạo điều kiện cho phụ nữ tiếp cận với công nghệ số một cách thuận lợi.